Đồng chí khác bị thương. Quá trình.
Chống lại lực lượng chức năng, đối tượng.
Còn ra tay sát hại người con trai ruột.
Để kích động đồng bào Mông.
Khiến tình hình trở nên phức tạp.
Sau khi các cơ quan tư pháp ở Trung ương.
Ban hành thông tư liên ngành.
Về giảm án đối tượng truy nã đầu thú.
Ở Bản Mông, có nhiều đối tượng truy nã.
Lâu năm tới cơ quan công an đầu thú.
Để hưởng khoan hồng.
Được vận động của gia đình, người thân.
Thảo A Lềnh có ý định đầu thú.
Thế nhưng khi thời điểm thông tư liên ngành.
Hết hiệu lực, Lênh tiếp tục bỏ trốn.
Cố thủ, sẵn sàng liều chết.
Khiến việc bắt giữ càng.
Trở nên khó khăn gấp bội.
Vốn là tên cáo giả, Thảo A Lềnh.
Liên tục di chuyển qua các địa bàn.
Sử dụng nhiều tên họ để tránh.
Sự phát hiện của cơ quan công an.
Sau khi công an huyện Mường Lát.
Tỉnh Thanh Hóa đẩy mạnh truy quét.
Tội phạm truy nã. Nhận thấy việc.
Lẩn trốn có nguy cơ bại lộ, đối tượng.
Quyết định ngược về bản Hua Nong.
Xã Hua Nhàn, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Tại đây, đối tượng.
Làm giả giấy tờ tùy thân.
Thay tên và năm sinh.
Từ Thảo A Lềnh sinh năm 1965.
Thành Thảo A Cha, sinh năm 1966.
Thay đổi địa chỉ thường trú.
Với vỏ bọc như vậy.
Hắn tin rằng lực lượng chức năng.
Sẽ không thể phát hiện được.
Thời gian thấm thoát thoi đưa.
Thảo A Lềnh lẩn trốn hơn 23 năm.
Trong suốt thời gian đó, lực lượng công an.
Vẫn bí mật xác minh, truy tìm đối tượng.
Dẫu biết rằng.
Việc bắt giữ vô cùng khó khăn.
Song các anh có niềm tin sẽ bắt giữ.
Thành công đối tượng.
Qua nguồn tin quần chúng, các trinh sát đón nhận.
Thông tin bất ngờ, đối tượng có đặc điểm.
Giống Thảo A Lệnh hiện có mặt.
Tại bản Hua Nong, xã Hua Nhàn.
Huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Đây có thể là thời điểm thuận lợi.
Để bắt giữ đối tượng.
Tuy nhiên, đối tượng này có tên Thảo A Cha.
Liệu đây có phải là cùng một người?
Có phải là đối tượng trốn truy nã?
Cách đây 23 năm.
Hàng loạt câu hỏi ẩn hiện.
Trong đầu các trinh sát.
Sau khi bí mật xác minh.
Trích xuất các tài liệu liên quan đến Thảo A Cha.
Các trinh sát phát hiện.
Trước đây đối tượng có tên là Thảo A Lềnh.
Thường trú tại xã Trung Lý.
Huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Tiến hành sâu chuỗi các dữ liệu.
Các trinh sát khẳng định Thảo A Trà.
Chính là Thảo A Lềnh.
Đối tượng truy nã đặc biệt cách đây 23 năm.
Nắm được quy luật của đối tượng.
Phương án bắt giữ được xác lập.
Đây là đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Có vũ khí nóng.
Nên phương án vây bắt phải tính toán chi tiết.
Chặt chẽ, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Đến ngày 27 tháng 12 năm 2022.
Các trinh sát công an huyện Bắc Yên.
Tỉnh Sơn La.
Phối hợp với công an tỉnh Hòa Bình.
Phát hiện đối tượng từ trên núi trở về nhà.
Các trinh sát đã nhanh chóng áp sát.
Khống chế thành công đối tượng Thảo A Lềnh.
Sự việc diễn ra bất ngờ.
Khiến đối tượng không kịp trở tay.
Sau hơn 23 năm lẩn trốn.
Thảo A Lệnh đã xa lưới pháp luật.
Trước sự kiên trì.
Mưu trí của các trinh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Trao đổi với Đại úy Vũ Thành Trung.
Cán bộ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hòa Bình.
Sau khi bị bắt.
Thảo A Lềnh tỏ ra lì lợm.
Phủ nhận toàn bộ các cáo buộc của cơ quan điều tra.
Hắn không nói chẳng rằng.
Chỉ khi điều tra viên đưa ra chứng cứ.
Hắn mới thay đổi lời khai.
Đây thực sự là thách thức.
Đối với điều tra viên.
Khi đấu tranh với tên trùm ma túy.
Sau gần một năm điều tra.
Củng cố chứng cứ.
Các điều tra viên có đủ tài liệu.
Buộc tội hắn tham gia mua bán trái phép hai bánh heroin.
Thưa quý vị và các bạn,
Gieo gió thì gặt bão.
Điều gì đến đã đến.
Vào trung tuần tháng 11 năm 2000.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Mở phiên tòa xét xử Thảo A Lềnh.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại phiên tòa.
Thảo A Lềnh tiếp tục thay đổi lời khai.
Phủ nhận cáo buộc của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ liên quan.
Đủ cơ sở kết luận.
Thảo A Lềnh mua bán trái phép chất ma túy.
Bản án tù chung thân.
Là cái kết thích đáng cho tên trùm ma túy.
Coi thường pháp luật.
Gieo rắc cái chết trắng cho xã hội.
Đến đây, thời lượng của chương trình đã hết.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những video tiếp theo